Trước đó, công ty trình 3 phương án giá vé và được thành phố chấp thuận phương án thứ hai, đưa ra lấy ý kiến của người dân.
Trung bình 1 km có một ga.
Hai ga tiếp theo giá vé là 10 đồng một lượt và tăng dần lên 15 đồng một lượt và 30 đồng một ngày, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến.
Kết quả đa số ý kiến chấp thuận giá vé đường sắt đô thị cao hơn giá vé xe buýt từ 30 đến 37%, giá vé tháng cao hơn 15 đến 20%.